Khối không khí lạnh đã tiến sát tới biên giới phía Bắc, vùng mây rông của nó đã chớm tác động đến Hà Giang và Cao Bằng.
Trong sáng và trưa nay, vùng mây rông của không khí lạnh sẽ tác động đến khu vực Bắc Cạn, Tuyên Quang, Thái Nguyên, Lạng Sơn và Quảng Ninh.
Trưa và chiều nay không khí lạnh tác động đến các tỉnh đồng bằng Bắc Bộ và thủ đô Hà Nội.
Di chuyển tới đâu không khí lạnh sẽ mang những cơn mưa rào và rông. Nền nhiệt giảm mạnh ở các tỉnh phía Đông Bắc Bộ.
Mức nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở các tỉnh vùng núi phía Đông Bắc Bộ như là Hà Giang, Cao Bằng, Bắc Cạn và Lạng Sơn sẽ là từ 29 đến 31 độ.
Khu vực Trung Du và vùng đồng bằng cũng như là cả thủ đô Hà Nội, nhiệt độ giảm còn 31 đến 34 độ.
Trời vẫn còn hơi oi bức nhưng cảm giác nóng gắt đã chấm dứt hẳn.
Trong đêm nay, không khí lạnh sẽ còn rồn xuống thêm nữa.
Những cơn mưa rông sẽ gia tăng.
Vùng núi và Trung Du sẽ có những điểm mưa vừa, mưa to và rông mạnh.
Vì thế cần phải đề phòng hiện tượng lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Với các tỉnh phía Tây Bắc Bộ, ảnh hưởng của không khí lạnh yếu và chậm hơn.
Trong ngày hôm nay, Tây Bắc Bộ trời vẫn có nắng và nhiệt độ tiếp tục cao trong khoảng từ 35 đến 37 độ.
Nóng vẫn xuất hiện nhiều nơi nhưng mức độ không còn gai gắt.
Và sang đến ngày mai, nắng nóng ở các tỉnh phía Tây Bắc Bộ cũng sẽ chấm dứt hoàn toàn.
Lui xuống các tỉnh miền Trung, phải chiều tối nay, ở khu vực Thanh Hóa và Nghệ An.
Mới có tác động của không khí lạnh.
Nền nhiệt ngày hôm nay ở hầu khắp các tỉnh Trung Bộ đều có xu hướng giảm.
Mức nhiệt cao nhất trong ngày ở tất cả các tỉnh miền Trung.
Vùng từ Thanh Hóa trở vào cho đến Bình Thuận giảm còn 35 đến 37 độ.
Những nơi như Tương Dương, Hương Khê và Đông Hà, nhiệt độ cũng giảm xuống dưới 40 độ.
Nắng nóng thì vẫn còn xảy ra trên diện rộng, nhưng mức độ gai gắt thì chỉ còn xuất hiện cục bộ.
Ở các huyện vùng núi phía Tây.
Và tiếp tục đà giảm nhiệt thì ngày mai miền Trung chỉ còn nóng ở các tỉnh từ Quảng Bình trở vào.
Và đến ngày 22 tháng 5 thì cơ bản nắng nóng ở Trung Bộ sẽ chấm dứt.
Ở phía Nam, gió mùa Tây Nam đang trong quá trình hoạt động mạnh dần trở lại.
Khiến cho trời mây nhiều hơn.
Vì thế mà nền nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở khu vực Tây Nguyên giảm còn 32 ba mươi bốn độ.
Với các tỉnh thành khu vực Nam Bộ, nhiệt độ giảm còn 33 đến 35 độ.
Về chiều và tối ở khu vực Nam Bộ.
Sẽ có mưa rào và rông rải rác.
Mưa rông trở lại sau một thời gian gián đoạn có khả năng gây ra các hiện tượng thời tiết cực đoan.
Như lốc xoáy, mưa đá và gió giật mạnh.
Trên biển ở Vịnh Bắc Bộ trong ngày và đêm nay.
Sẽ có mưa rào và rông rải rác.
Trong cơn rông cần đề phòng các hiện tượng thời tiết cực đoan như tố, lốc và gió giật mạnh.
Với khu vực huyện đảo Hoàng Sa không có mưa, gió hướng Nam đến Tây Nam, cường độ là cấp 4.
Ở khu vực phía nam của Biển Đông.
Bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa, vùng biển từ Bình Thuận trở vào đến Cà Mau.
Cà Mau đến Kiên Giang và khu vực Vịnh Thái Lan cũng có mưa rào và rông ở mức giải rác.
Trong mưa rông cần đề phòng hiện tượng lốc xoáy và gió giật mạnh.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.